Trong khuôn khổ tuần lễ lưới điện thông minh Việt Nam 2019 do Bộ Công Thương và Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức Kít.
Ngày 3 tháng 12, hội nghị sáng kiến công nghệ hệ thống điện với sự tham gia của các chuyên gia trong và ngoài nước.
Về lĩnh vực năng lượng đã được tổ chức tại Hà Nội.
Lưới điện thông minh không chỉ truyền tải điện từ đơn vị cung cấp điện năng tới khách hàng sử dụng điện.
Mà còn sử dụng công nghệ kỹ thuật số để trao đổi thông tin dữ liệu về hành vi và hoạt động của tất cả các khâu kết nối.
Với lưới điện, đơn vị phát điện, người sử dụng điện và đơn vị vừa sản xuất vừa tiêu thụ.
Nhờ vậy, các đơn vị cung cấp điện có thể giám sát và quản lý hệ thống điện.
Cũng như tăng cường độ tin cậy, an toàn và hiệu quả của hệ thống.
Với thực trạng phát triển nóng các dự án năng lượng tái tạo tại Việt Nam hiện nay.
Các bài tham luận về công tác vận hành lưới điện có tỷ trọng cao, các nguồn năng lượng tái tạo.
Cũng như các sáng kiến, ý tưởng của các diễn giả nước ngoài sẽ được chia sẻ.
Nhằm giúp giải quyết vấn đề của Việt Nam ở hiện tại và trong tương lai.